Ngày 30 tháng 9 tại Hà Nội, Hội Người Cao tuổi Việt Nam, Tổng cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình.
Tổ chức hỗ trợ người cao tuổi quốc tế tại Việt Nam và Quỹ dân số Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Phối hợp tổ chức diễn đàn Ngày Quốc tế Người cao tuổi với chủ đề Tiến tới bình đẳng cho mọi lứa tuổi.
Việt Nam là một trong những quốc gia đang có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất châu Á.
Điều này tạo ra không ít khó khăn trong việc hoạch định chính sách đối với người cao tuổi.
Trong khi đó vẫn còn một số bộ phận không nhỏ người cao tuổi có cuộc sống khó khăn.
Đang rất cần sự quan tâm giúp đỡ từ nhà nước, gia đình và cộng đồng.
Sự kiện nhằm kêu gọi xã hội có một cách nhìn, nhận thức tích cực hơn về người cao tuổi ở Việt Nam.
Biến thách thức của già hóa dân số thành cơ hội và tăng cường sự hiểu biết về động lực của xã hội đang già hóa.
Thúc đẩy những thay đổi về cấu trúc và xã hội nhằm xây dựng các chính sách theo hướng tiếp cận vòng đời.
Học tập suốt đời, lao động việc làm và sinh kế, an sinh xã hội.
Bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân, tiến tới công bằng, bình đẳng cho mọi lứa tuổi.
Bảo đảm không ai bị bỏ lại phía sau trong sự phát triển chung.